Công nghệ vật lý sinh học.
Lao động là điều dưỡng, chăm sóc người già, người bệnh và kỹ sư công nghệ thông tin cơ khí sang Nhật Bản.
Lao động là kỹ sư các ngành cơ khí, hàn, đầu bếp, công nghệ thông tin và điện tử.
Người nhóm nghề dịch vụ gồm đầu bếp, khách sạn, nhà hàng sang Hàn Quốc.
Giai đoạn 2, kinh phí là 874 tỷ đồng, dự kiến đưa hơn 39.000 lao động đi làm việc tại ba nước trên và mở rộng ngành nghề tiếp nhận lao động.
Thị trường Nhật bổ sung thêm các ngành kỹ sư công nghệ thông tin, sinh học.
Đức bổ sung các ngành cơ khí chính xác như tiện, phay, hàn trình độ cao.
Hàn Quốc thêm công nghệ thông tin, thuyền viên hàng hải.
Ngoài ra, mở rộng thêm các thị trường ở các nước châu Á và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Các ngành dịch vụ chăm sóc sắc đẹp, phục vụ khách sạn, nhà hàng, cơ khí, xây dựng.
Theo Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Dự thảo đề án đưa lao động có chuyên môn kỹ thuật đi làm việc ở nước ngoài từ nay tới năm hai nghìn.
Và định hướng tới năm 2025 đã hoàn thành việc lấy ý kiến tham vấn.
Tham vọng của đề án là đưa hơn 57.000 lao động có trình độ đi làm việc ở nước ngoài.
Tuy nhiên, xung quanh dự án đề án này có ý kiến hoài nghi việc công nhận có chuyên môn kỹ thuật giữa Việt Nam và nhiều nước còn nhiều khoảng cách.
Chưa tìm được việc làm, anh Phạm Ngọc Hiệu, huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa.
Đã lặn lội lên Hà Nội để tham gia lớp học.
Cơ bản tiếng Hàn với mơ ước đổi đời nhờ xuất khẩu lao động.
Thực ra là đến đây mới nguyện vọng đi học, học tiếng để đi Hàn Quốc.
Thế thì nghe được cái chương trình mà nhà nước hỗ trợ cho những người lao động thất nghiệp trong nước ấy.
Đi Hàn Quốc thì đến nay thì tôi cũng thấy là rất chi là hữu ích.
Còn anh Nguyễn Giang Nam đã từng đi xuất khẩu lao động sang Hàn Quốc.
Hết hạn trở về nước, anh tiếp tục nộp đơn và hy vọng được đi xuất khẩu lao động lần nữa.
Tuy nhiên vẫn dưới dạng lao động phổ thông.
Làm công việc nhựa thì gọi là phổ thông thì chỉ có mình chỉ làm những việc vặt, gọi là công ty em thì nó sản xuất chai nọ.
Thì là mình sẽ đóng thùng rồi là khoản về nhựa rồi lại nồng thùng mi nông hay là hàng ra thì mình lại xuất đi.
Mình lại bốc hàng đi, mình chở đi.
Rõ ràng, đi xuất khẩu lao động ở một số thị trường tốt đang là ước mơ của rất nhiều lao động chưa có việc làm.
Hiện Việt Nam đã xuất khẩu được khoảng hơn 100.000 lao động sang nhiều thị trường tiềm năng.
Tuy nhiên, hầu hết trong số này đều là lao động phổ thông đã qua đào tạo nghề hoặc các lớp sơ cấp ngắn hạn.
Tế những cái người mà đi xuất khẩu lao động mà trình độ cao có thể đếm được đầu ngón tay thôi.
Còn đa số là đi qua các nước để làm lao động giản đơn.
Mà nếu mà làm lao động giản đơn thì không cần phải có trình độ cao.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện cả nước đang có khoảng hơn 200 cử nhân trình độ đại học, cao đẳng đang thất nghiệp.
Vì thế, đề án đưa lao động chuyên môn kỹ thuật đi làm việc ở nước ngoài nếu được thực hiện sẽ giải quyết được rất nhiều khó khăn hiện tại.
Như giảm bớt số lao động có trình độ chuyên môn đang thất nghiệp trong xã hội, mở rộng các thị trường xuất khẩu lao động tiềm năng. Đây cũng là một cái đề án để mà tháo gỡ những cái khó khăn đối với những học sinh mà tốt nghiệp các trường cao đẳng, các trường đại học. Trong lúc mà họ chưa có việc làm thì họ cần phải được trải nghiệm trong các môi trường làm việc, có thêm kiến thức, có thêm kỹ năng.
Để sau này họ làm việc tốt hơn. Đề án có nhiều ý nghĩa tích cực, nhưng câu hỏi đang khiến nhiều chuyên gia băn khoăn đó là liệu đề án có khả thi hay không?
Bởi những người lao động này với thị trường trong nước còn chưa tìm được việc làm.
Thì với những thị trường lao động nước ngoài đòi hỏi khắt khe về chuyên môn, trình độ, ngoại ngữ, liệu họ có đáp ứng được hay không?
Bên cạnh đó, nếu đào tạo bổ sung, nâng cao năng lực cho số lao động này thì nên chăng để phục vụ thị trường lao động trong nước.
Họ yêu cầu rất là khắt khe. Ngoài cái chuyên môn mà do Bách khoa đào tạo, họ sẽ tuyển qua các chuyên môn.
Họ lại yêu cầu các em phải có trình độ ngoại ngữ đạt một cái mức mà có thể giao tiếp và làm việc bình thường.
Với cái số mà chúng ta cho rằng hiện nay mà chưa có việc ấy, mà để đào tạo ở đấy thì tôi cho rằng là nhiệm vụ rất là khó khả thi.
Theo nhiều chuyên gia, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần phải tính toán, lường hết những khó khăn, những điểm yếu của nguồn lao động đã qua đào tạo tại các trường đại học cao đẳng của Việt Nam.
Bởi chỉ khi chúng ta có nguồn cung phù hợp với nhu cầu của thị trường nước ngoài thì đề án mới mang lại hiệu quả như mong muốn.
Có thêm nhiều cơ hội việc làm cho người lao động, đặc biệt những người có trình độ đã được đào tạo tại các cơ sở giáo dục trong nước.
Nhóm lao động mà tỷ lệ thất nghiệp vẫn đang ở mức cao. Đây thực sự là hy vọng cho người lao động.
Tuy nhiên, để làm rõ hơn những băn khoăn, thắc mắc xung quanh mục tiêu, đối tượng và mức kinh phí 1.300 tỷ của đề án này.
Những người làm chương trình đã có cuộc trao đổi với ông Tống Hải Nam, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về vấn đề này.
Thưa ông, liên quan đến đề án đưa lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật đi làm việc ở nước ngoài từ nay đến năm 2020 và hướng đến năm 2025.
Mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang xây dựng, thì ông có thể cho biết cụ thể hơn về đề án này, cái đối tượng cụ thể mà đề án nhắm đến là gì ạ?
Trong tổng số hơn 100.000 lao động đi làm việc ở nước ngoài hàng năm thì khoảng 50% là những lao động có trình độ phổ thông.
Số còn lại cũng được gọi là lao.
Đã qua đào tạo nghề, nhưng thực tế chỉ là có thể là qua những trình độ sơ cấp.
Trong khi đấy thì những năm vừa qua, nhu cầu của thị trường lao động nước ngoài đối với lĩnh vực lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật tương đối cao.
Nói là trên những cơ sở như vậy, chúng tôi thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là đang xây dựng một cái đề án về đưa lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật đi làm việc ở nước ngoài.
Chưa hiệu quả. Cái số lượng những ứng viên mà đạt yêu cầu so với lại yêu cầu của nhà tuyển dụng thì hiện nay vẫn càng ngày càng thiếu. Đơn giản không phải là vì là chúng ta thiếu người hay là cái nguồn nhân lực của chúng ta bị yếu đi, mà đơn giản là vì là cái nhu cầu tuyển dụng ở trên thị trường càng ngày càng lớn.
Việt Nam đang bỏ một cái chi phí rất là lớn như bạn có chia sẻ, đó là đi tu nghiệp sinh hoặc là đi du học. Thì thực tế các doanh nghiệp nước ngoài, doanh nghiệp FDI đang đóng ở Việt Nam thì họ cũng thừa đủ cũng như là có tí còn cả cao hơn cái việc mà đào tạo cái nguồn nhân lực.
Trong thời gian qua, nhà nước đã đầu tư nhiều tỷ đồng để nhập khẩu chương trình đào tạo nghề nước ngoài.
Các doanh nghiệp tuyển dụng lao động ở các quốc gia như Nhật Bản, Hàn Quốc và Đức cũng bỏ tiền ra.
Để hỗ trợ đào tạo ngoại ngữ, kỹ năng cho lao động Việt Nam.
Do đó, ngân sách hỗ trợ của chính phủ dành cho đề án cần phải ra soát dựa trên nhu cầu thực tế, tránh lãng phí do đầu tư kép.
Thưa quý vị, xuất khẩu lao động cũng là cách tốt để giải quyết việc làm cho lao động dôi dư, đặc biệt là lao động đã qua đào tạo.
Tuy nhiên, không thể xuất khẩu lao động bằng mọi giá.
Hiện tại, Việt Nam còn khoảng hơn 200.000 cử nhân thất nghiệp.
Nhưng đa phần rơi vào nhóm ngành sư phạm, kinh tế, nghiên cứu hay xã hội học.
Còn nguồn lao động kỹ thuật có chất lượng thì ngay cả trong nước còn chưa đáp ứng đủ.
Bởi vậy, việc xuất khẩu lao động chất lượng cao chỉ khả thi trong trường hợp các doanh nghiệp nước ngoài vào Việt Nam đầu tư.
Sau một thời gian mới đưa lao động của chính công ty họ ra nước ngoài làm việc.
Như vậy, lao động vừa có thu nhập cao, vừa được nâng cao tay nghề.
Còn nếu đưa lao động đã qua đào tạo nhưng ở nhóm ngành thiếu việc làm trong nước để làm việc chân tay nơi đất khách quê người.
Kể cả mức lương có cao gấp 2 đến 3 lần so với lương trong nước.
Nhưng lúc trở về, họ vẫn lại rơi vào vòng luẩn quẩn của tình trạng thất nghiệp.
Thì khi đó hệ lụy kéo theo khó có thể lường hết.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai của chúng tôi tuần này cũng đã hết.